Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp số trước chúng tôi đã đề cập.
Tiến trình thoái vốn nhà nước tại công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên Titco đang dậm chân tại chỗ.
Chính phủ đã yêu cầu phải hoàn thành trong quý I năm hai nghìn hai mươi.
Sự chậm trễ này một mặt khiến cho dự án Titco giai đoạn 2, một dự án nghìn tỷ chậm tiến độ vẫn tiếp tục phải nằm chờ.
Mặt khác, chính công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên cũng gặp phải không ít khó khăn.
Khi gần một nửa số tài sản bị mắc kẹt ở dự án Titco giai đoạn 2.
Vậy vì sao tiến trình thoái vốn nhà nước ở đây lại gặp nhiều khó khăn đến như vậy?
Và liệu thoái vốn có phải là giải pháp duy nhất để giải cứu một dự án hàng nghìn tỷ?
Và một doanh nghiệp với 5.000 lao động từng được xem là cánh chim đầu đàn của ngành luyện kim Việt Nam.
Đó là chủ đề chính của chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi ngày hôm nay.
Dự án cải tạo và mở rộng sản xuất công ty gang thép Thái Nguyên giai đoạn 2.
Năng lực sản xuất 500.000 tấn phôi thép mỗi năm.
Khởi công ngày 29 tháng 9 năm 2007 với tổng chi phí đầu tư là 3.843 tỷ đồng.
Nhưng từ quý tư năm 2007 tới năm 2009, khủng hoảng kinh tế thế giới khiến giá cả thị trường tăng đột biến.
Nhà thầu liên tục đề nghị tăng giá hợp đồng EPC đã ký.
Và nhà thầu này đã dừng thi công sau 18 tháng triển khai.
Quý 1 năm 2013, các nhà thầu khác cũng dừng thi công hoàn toàn, rút khỏi hiện trường khu vực Lưu Xá.
Ngày 15 tháng 5 năm 2013, Hội đồng Quản trị Tisco ký phê duyệt điều chỉnh tổng mức đầu tư của dự án.
Từ 3.843 tỷ đồng.
Lên tới 8.104 tỷ đồng.
Nhưng dự án vẫn không thể tiếp tục triển khai khi chi phí tiếp tục tăng lên.
Ngày 11 tháng 5 năm 2016, Văn phòng Chính phủ thông báo ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Giao Bộ trưởng Bộ Công Thương thành lập tổ công tác, thuê tư vấn độc lập, tiếp thu giải trình ý kiến của các bộ, cơ quan liên quan, đánh giá toàn diện dự án.
Trong đó có phương án bán dự án và phương án kêu gọi doanh nghiệp góp vốn đầu tư dự án.
Làm rõ khả năng đàm phán với đối tác Trung Quốc.
Để có thể hoàn thiện nhà máy, vận hành và ra sản phẩm.
Trên cơ sở đó, đề xuất phương án xử lý đối với dự án, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Tiếp theo đó, ngày 19 tháng 12 năm 2017, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu phải thoái vốn tại Tisco trong quý 1 năm 2017.
Tuy nhiên, tới tận thời điểm hiện tại, phương án thoái vốn cho Tisco vẫn chưa được trình lên.
Qua hơn 10 năm.
Thì cái giai đoạn 2 là hiện nay đang bế tắc.
Bế tắc thì nó có nhiều nguyên nhân.
Thứ nhất là nó chậm tiến độ.
Do cả Trung Quốc, cả phía Việt Nam đều có trách nhiệm cả.
Và đến hiện nay thì nó lại gặp những khó khăn mới.
Chính phủ thì yêu cầu là phải thoái vốn.
Cho đơn vị ngoài vào mua.
Thì mới được làm.
Nhưng hiện nay tình thoái vốn đang gặp rất khó khăn.
Đang mắc từ tổng công ty đến bộ, một số bộ mà không thoái vốn được.
Việc chậm thoái vốn tại công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Không chỉ khiến cho dự án chưa thể tái khởi động.
Mà những khoản nợ đọng của giai đoạn hai.
Còn ảnh hưởng lớn tới hoạt động sản xuất, kinh doanh của giai đoạn 1 của công ty này.
Với việc 5.000 người lao động viết tâm thư.
Đề nghị chính phủ sớm giải quyết những vướng mắc của giai đoạn 2.
Câu chuyện thoái vốn ở Tisco đã được đưa ra thảo luận tại nghị trường Quốc hội.
Công nhân lao động gang thép Thái Nguyên đã gửi tâm thư tới đoàn đại biểu Quốc hội Thái Nguyên.
Đề nghị với Chính phủ, Bộ Công thương chỉ đạo quyết liệt.
Dứt điểm việc thoái vốn nhà nước theo chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Công Thương.
Nhưng đến nay việc tiến độ triển khai còn quá chậm, không đạt hiệu quả.
Ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất kinh doanh của công ty và đời sống của công nhân lao động.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đại diện cho 5.000 công nhân lao động Công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Tha thiết đề nghị Chính phủ chỉ đạo thực hiện ngay việc thoái vốn nhà nước.
Để công ty còn có cơ hội chủ động kêu gọi nhà đầu tư hợp tác với công ty.
Chủ động xử lý giai đoạn 2, tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Tiếp tục thực hiện hoàn thành dự án, tạo tiền đề để Công ty Cổ phần Gang thép Thái Nguyên.
Nếu tiếp tục kéo dài một thời gian nữa, có lẽ công nhân lao động gang thép Thái Nguyên không còn cơ hội để kiến nghị.
Việc chậm trễ trong thoái vốn ở Tisco cũng như một số dự án lớn khác được các đại biểu Quốc hội hết sức quan tâm.
Thậm chí, nhiều đại biểu còn chỉ rõ, nếu như tiếp tục chậm trễ sẽ làm thất thoát tài sản nhà nước tại những dự án này.
Dự án gang thép Thái Nguyên bây giờ đến giai đoạn 2.
Thủ tướng chỉ đạo, Bộ trưởng Công Thương chỉ đạo và doanh nghiệp.
Người ta cũng đang là trong cái quyết tâm là người ta cổ phần hóa để người ta đầu tư giai đoạn 2.
Thành phố Thái Nguyên đều có ý kiến, nhưng Tổng công ty Thép Việt Nam vẫn là lững lờ.
Thế để đây thì làm sao? Để đây thì thiệt hại cho nhà nước, thiệt hại cho doanh nghiệp và thiệt hại cho người lao động.
Thì tôi đề nghị là tất cả những dự án này, nếu dự án nào mà không thực hiện được thì đề nghị là phải cho phá sản.
Còn cái dự án nào mà chúng ta cổ phần hóa được, chúng ta thoái vốn được, chúng ta bán được, chúng ta cho thuê được.
Thì đề nghị là chúng ta phải làm ngay để tránh cái tình trạng là thất thoát doanh nghiệp nhà nước.
Có thẩm quyền xác nhận.
Trước những câu hỏi của các đại biểu Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Công Thương cho biết.
Chính phủ vẫn đang tiếp tục xử lý mà không đưa ra bất kỳ một mốc thời gian nào để tiến hành thoái vốn.
Chính phủ cũng đang đẩy nhanh cái việc tiến hành thoái vốn ra khỏi Tổng công ty Thép là chủ sở hữu của cái dự án Tisco.
Gang thép Thái Nguyên giai đoạn 2.
Và cái này cũng còn có nhiều vấn đề phức tạp, nhưng tuy nhiên cũng đang tiếp tục tiến triển theo cái lộ trình.
Thế nhưng tuy nhiên thì mục tiêu của chúng ta là giảm thiểu tối đa cái thiệt hại của nhà nước, bảo toàn vốn của nhà nước.
Như vậy là vẫn chưa có một lộ trình rõ ràng để thoái vốn nhà nước khỏi Tisco.
Và cùng với đó, dự án Tisco giai đoạn 2 với số tiền đã đầu tư lên tới trên 4,5 nghìn tỷ đồng vẫn chưa thể thi công trở lại.
Vậy đâu là nút thắt khiến quá trình thoái vốn bị đình trệ?
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân, phần vốn nhà nước tại Tisco gồm 119,6 triệu cổ phần.
Chiếm 65% tổng số vốn điều lệ của Tisco.
Phần vốn này do Tổng công ty Thép Việt Nam nắm giữ.
Bên cạnh đó, công ty cổ phần thương mại Thái Hưng chiếm 20% và các cổ đông khác chiếm 15%.
Trong quá trình triển khai dự án, Tisco có nhu cầu vay vốn ngân hàng.
Từ đó, Tổng công ty thép Việt Nam đã có văn bản số 73 ngày 22 tháng 1 năm 2010.
Bảo lãnh khoản vay giá trị 1.864 tỷ đồng tại Vietinbank.
Khoản vay này đã được chấp nhận.
Chuyển Tisco mua máy móc thiết bị cho dự án mở rộng giai đoạn 2.
Tới nay, vì giai đoạn 2 không thể hoàn thành đi vào hoạt động.
Tisco không có khả năng thanh toán khoản vay này.
Vì vậy, phía Vietinbank đề nghị tổng công ty khẩn trương thực hiện hoàn thành việc thoái vốn tại Tisco.
Theo đúng phương án đã được các cơ quan có thẩm quyền chấp thuận.
Đây sẽ là cơ sở để Vietinbank thực hiện các thủ tục giải phóng nghĩa vụ bảo lãnh của tổng công ty.
đối với khoản vay dài hạn của Tisco cho dự án.
Tuy nhiên, Tổng công ty thép Việt Nam không thể thực hiện đề nghị này.
Vì sau khi thoái vốn, Tisco không còn nằm trong tầm kiểm soát của tổng công ty.
Và tổng công ty có thể rơi vào tình trạng phải trả khoản nợ.
Mà đơn vị này đã đứng ra bảo lãnh mà không thu hồi được từ Tisco.
Ở đây chúng ta thấy rằng nó là vấn đề lợi ích.
Mỗi một bên, kể cả người bảo lãnh cũng như là người cho vay đó, đều đảm bảo.
Cố gắng làm sao để mình giữ được cái quyền lợi cũng như là đơn giản cho mình trong vấn đề đảm bảo trách nhiệm.
Thế thì Vietinbank muốn là công ty thép phải cho thoái vốn.
Để từ đó có cái điều kiện gọi là siết nợ ngay tại trận, gọi là tại chỗ đấy, khi mà dòng tiền đã xuất hiện.
Thì đây là cái điều dễ hiểu trong cái nghiệp vụ của ngân hàng.
Nhất là người chủ cho vay để đảm bảo cái tính gọi là thu hồi vốn tốt, an toàn.
Thế còn cái việc mà công ty thép lớn mà không muốn thực hiện như vậy.
Họ cũng đã tính tới cái việc mà nếu thoái vốn rồi.
Thì sẽ không có nguồn thu.
Để mà giải chấp cho mình.
Thì rõ ràng đấy cũng là từ cái lợi ích.
Cho nên đây là một cái sự xung đột lợi ích.
Giữa cái người bảo lãnh và cái người cho vay.
Thay vào đó, Tổng công ty Thép Việt Nam đề xuất phương án thay thế nghĩa vụ bảo lãnh của Tổng công ty.
Bằng tài sản bảo đảm là quyền khai thác mỏ quặng sắt Tiến Bộ và mỏ than Phấn Mễ.
Thuộc quyền quản lý khai thác của Tisco.
Cùng với đó, Hội đồng Quản trị Tisco cũng ra nghị quyết đồng ý.
Dùng những mỏ này làm tài sản bảo đảm.
Để giải chấp bảo lãnh của tổng công ty.
Tuy nhiên, tới thời điểm hiện tại.
Hai bên vẫn chưa đi đến thống nhất phương án giải chấp nghĩa vụ bảo lãnh của Tổng công ty thép Việt Nam.
Vietinbank là một ngân hàng cho vay.
chứ không phải từ nhà đầu tư.
Và cái việc mà một ngân hàng vừa là nhà đầu tư vừa là nhà cấp tín dụng.
Đã được bị cấm để đảm bảo cái độ an toàn trong vấn đề tín dụng.
Cho nên là ngân hàng muốn thực hiện đúng những cái quy định như vậy.
Cái thứ hai nữa là nếu mà ngân hàng đồng ý.
Thì họ sẽ buộc phải có những cái gọi là cơ sở pháp lý.
Để mà khẳng định cái mỏ kia là hợp pháp.
Và nó đảm bảo an toàn về không có rủi ro chính sách.
Thứ hai quan trọng hơn là họ buộc phải thành lập những cái đơn vị chuyên trách.
Để quản lý và khai thác cái mỏ đó.
Thì như vậy nó sẽ gây cái áp lực cũng như là chi phí tốn kém.
Và đặc biệt là cái rủi ro của kinh doanh mỏ nó sẽ rất lớn.
Và do đó là ngân hàng sẽ khó có khả năng bảo tồn được giá trị của mình.
Cái thứ ba nữa là.
Trong hợp đồng cho vay cũng như bảo lãnh.
Cái việc mà gọi là chuyển đổi bắt nợ như vậy đó.
Là nó không nằm trong phụ lục hợp đồng.
Và do đó cái việc mà ngân hàng không muốn có những thay đổi.
Để sau nó gây phức tạp cho họ.
Và vì thế cái lý của họ chúng tôi cho rằng là cái điều có thể hiểu được.
Tổng công ty thép Việt Nam không thể chấp nhận đề nghị của Vietinbank.
Vì rủi ro không kiểm soát được khoản vay hơn 1.800 tỷ.
Việt Tiên Banh khó chấp nhận đề nghị của Tổng công ty thép Việt Nam.
Vì nếu gang thép Thái Nguyên đóng cửa hay vỡ nợ.
Thì mỏ quặng Tiến Bộ hay mỏ than Phấn Mễ cũng không có người khai thác.
Và ngân hàng này cũng không thể thu lại được tiền.
Những rủi ro này liên quan tới trách nhiệm với khoản tiền lên tới hơn 1.800 tỷ đồng.
Và cả hai đơn vị này đều không thể nhượng bộ.
Theo đánh giá của các chuyên gia kinh tế.
Đây là mâu thuẫn mà cả Tổng công ty thép Việt Nam và Vietinbank đều không thể giải quyết.
Đáng nhẽ trong hợp đồng cho vay và bảo lãnh đó.
Là phải có những cái điều khoản để mà xử lý những tình huống như vậy.
Thứ hai nữa.
Về nguyên tắc thị trường thì có thể mang ra tòa để xử lý.
Tuy nhiên ở đây là chúng ta là Việt Nam.
Hơn nữa là cả hai đơn vị này đều thuộc công ty nhà nước.
Nói một cách khác là nó đều trực thuộc ít nhất là cái sự điều phối chung của Bộ Tài chính.
Hoặc là của Bộ Công Thương hoặc là của Chính phủ.
Vì thế chúng tôi cho rằng là để giải quyết một cách nó tốt và hiệu lực.
Thì nên có một cái cuộc họp thương lượng.
Có sự chứng kiến của hai bộ.
Ví dụ Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước.
Rồi Bộ Công Thương.
Và nếu mà chưa giải quyết được.
Thì nên có một cuộc họp cấp chính phủ.
Phó Thủ tướng phụ trách kinh tế.
Sẽ thực hiện cái việc cầm trịch.
Để các bên tìm ra phương án tốt nhất.
Đồng thời đó là.
Đòi hỏi một số những nguyên tắc.
Ví dụ như là thiện chí, ví dụ như tính khả thi.
Ví dụ như trách nhiệm.
Và đặc biệt là cần phải giải trình rõ những cái nguyên nhân.
Của các cái trục trặc này.
Trong khi tiến trình thoái vốn nhà nước.
Tại Tổng công ty Gang thép Thái Nguyên.
Dậm chân tại chỗ.
Gần một nửa tài sản của Tisco.
Bị kẹt trong một đại dự án dang dở.
Để đảm bảo vận hành sản xuất.
Tisco phải đi vay.
Tính đến hết quý 2 năm 2015.
Tổng nợ phải trả của Tisco.
là 8.894 tỷ đồng.
Hầu hết vốn lưu động cho sản xuất.
Là tiền vay ngắn hạn.
Hoặc tiền chiếm dụng của các nhà cung cấp.
Và trong khi Tisco vẫn tiếp tục vay ngắn hạn.
Để sản xuất.
Thì các ngân hàng lại đang xem xét.
Siết chặt hạn mức tín dụng.
và hạ bậc tín nhiệm với Tisco.
Do những khoản nợ mà dự án giai đoạn 2 để lại.
tính đến thời điểm ba mươi một tháng năm năm hai nghìn mười tám
Công ty đã phải trả gốc và lãi.
Cho ngân hàng là 1.313 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2017 đến nay.
Mỗi tháng công ty phải trả cho ngân hàng.
Khoảng 47 tỷ đồng.
Đây là số tiền rất lớn.
Đang phải gánh trên vai của công nhân lao động.
Những khó khăn của Tisco.
Chỉ có thể được giải quyết triệt để.
Khi dự án mở rộng giai đoạn 2 hoàn thành.
Đi vào vận hành.
Dự án này chỉ có thể tái khởi động.
Khi tổng công ty thép thoái vốn.
Để thu hút thêm nguồn lực bên ngoài.
Nhưng tiến trình thoái vốn lại đang gặp vướng mắc.
Ở hợp đồng bảo lãnh.
Cho khoản vay lên tới hơn 1.800 tỷ đồng.
Giữa Tổng công ty Thép Việt Nam với Việt Tiên Banh.
Một nút thắt mà các chuyên gia nhìn nhận.
Là vượt ra ngoài khả năng giải quyết.
Của cả Tổng công ty Thép Việt Nam và Việt Tiên Banh.
Trong khi đó, mỗi ngày.
Số nợ của Tisco tăng lên hơn 1 tỷ đồng.
Vốn lưu động cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của Tisco tiếp tục phải đi vay.
Và 5.000 người lao động tại Tisco.
Vẫn tiếp tục vừa sản xuất vừa gánh nợ.
Thưa quý vị và các bạn.
Không dùng tiền thuế của dân để giải cứu.
Những dự án chậm tiến độ.
Đó là chủ trương đúng đắn của chính phủ.
Và cách duy nhất để giải cứu Titco giai đoạn 2.
Chỉ còn phương án thoái vốn nhà nước.
Và thu hút thêm nguồn lực từ bên ngoài.
nhưng để có thể tiến hành tổng công ty thép việt nam

Ở công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Trước hết phải giải quyết được nghĩa vụ bảo lãnh.
Cho khoản vay trên 1.800 tỷ đồng.
Giữa Tổng công ty thép Việt Nam.
Và ngân hàng Việt Tiên Banh.
Nhưng tới nay hai bên vẫn chưa thống nhất.
Được phương án xử lý hợp đồng bảo lãnh này.
Và đó chính là nút thắt.
Khiến việc thoái vốn tại Titco.
Không đáp ứng được tiến độ do chính phủ đã đề ra.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Địa chỉ email đồnghànhcungdoanhnghiệp.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu.
Và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi.
Chương trình trên trang web nhândântv vn.
Hoặc trên kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.